Với hành vi cướp giật tài sản, các đối tượng gồm Nguyễn Đình Tú 24 tuổi, Nguyễn Bá Toàn 23 tuổi.
Đều ở huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh và Hoàng Anh Sự, 29 tuổi, ở huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bị cơ quan công an khởi tố bắt tạm giam. Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây. Trước đó, ngày.
Ngày 1 tháng 12 năm 2019, tại tỉnh lộ 280 thuộc xã Đông Cứu, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Lợi dụng sơ hở của người tham gia giao thông, Toàn điều khiển xe máy áp sát để Tú ngồi sau cướp giật một chiếc điện thoại di động iPhone 7 Plus.
Sau đó cả hai đối tượng tháo chạy và mang bán được 4 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận ngoài vụ cướp giật tài sản trên.
Chúng còn gây ra 5 vụ trộm cắp nhỏ lẻ trên địa bàn huyện Quế Võ.
Tú và Toàn là hai đối tượng nghiện đã có tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện công an huyện Gia Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng.
Tại tỉnh Thanh Hóa, Công an thành phố Thanh Hóa đã nhanh chóng điều tra, làm rõ, bắt giữ đối tượng Hoàng Anh Sự cũng với hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó khoảng 17 h ngày 17 tháng 12, Sự đã đeo khẩu trang bịt mặt và đi xe máy không biển kiểm soát.
Cướp giật một chiếc điện thoại di động iPhone của một người phụ nữ đi đường.
Nhận được tin báo, công an thành phố Thanh Hóa đã huy động lực lượng nhanh chóng.
Điều tra bắt giữ được đối tượng khi đang mang chiếc điện thoại di động cướp được đi tiêu thụ.
Quý vị thân mến, vào những tháng cuối năm, tình hình hoạt động tội phạm và tệ nạn xã hội sẽ có chiều hướng gia tăng.
Nhất là tội phạm trộm cắp tài sản trong các cơ quan, công sở và nạn trộm cắp tài sản tại nhà dân.
Và để chủ động phòng ngừa loại tội phạm này, mỗi người dân doanh nghiệp cần nêu cao tinh thần cảnh giác phòng ngừa.
Không để sơ hở cho kẻ xấu phạm tội.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Địa bàn tổ dân phố số 6, phường Kim Tân, thành phố Lào Cai.
Với tiêu chí mỗi người dân hãy chủ động tự bảo vệ tài sản của mình.
Thời gian qua, người dân đã luôn cảnh giác với các loại tội phạm.
Đặc biệt, trong dịp cuối năm như thế này, nhiều gia đình đã chủ động lắp camera phòng ngừa hành vi trộm cắp.
Là gia đình tôi cũng có là kinh doanh.
Cũng cuối năm cho nên là cũng trên địa bàn cũng xảy ra một vài vụ trộm cắp nhỏ.
Nên là chúng tôi cũng nâng cao tinh thần cảnh giác và cũng đã lắp những hệ thống camera.
Và mình cũng có thể là khi mà xảy ra cái vụ việc gì đó.
Thì mình cũng có thể cung cấp cái tư liệu cho bên phía các anh công an.
Khu dân cư chúng tôi thì thường thường cũng có xảy ra một số cái vụ việc như là trộm cắp.
Các cái.
Tài sản nhỏ do sơ suất để quên ở bên ngoài.
Chúng tôi cũng đã tuyên truyền sâu rộng đến toàn thể bà con nhân dân khu dân cư.
Về cái phương thức thủ đoạn của các loại tội phạm.
Thì bà con nhân dân cũng đã cùng với khu dân cư đã thực hiện rất là tốt các cái công tác này.
Đây là hai đối tượng Nguyễn Ngọc Thành và Phùng Đức Mạnh.
Vừa bị công an thành phố Lào Cai bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng thường lợi dụng sơ hở của các phòng trọ và nhà dân trên địa bàn.
Sau đó đột nhập và trộm cắp tài sản như TV, điện thoại để đi bán lấy tiền tiêu xài và sử dụng ma túy.
Có thể thấy, phần lớn tội phạm trộm cắp có thể thực hiện được hành vi của mình.
Cũng là do người dân còn chủ quan lơ là, mất cảnh giác.
Ban ngày thường là mở cửa ở các địa bàn trên tum.
Nên là đối tượng nó lợi dụng cái cửa mở và nó trèo cột điện rồi trèo cây vào để trộm cắp.
Chính vì thế chúng tôi đã tuyên truyền cho nhân dân là các phương thức thủ đoạn hoạt động.
Kèm theo việc đó chúng tôi thường xuyên tiến hành tuần tra kiểm soát.
Phối hợp với lại ban trật tự của các khu dân cư.
Tăng cường công tác kiểm tra tạm trú, tạm vắng để phát hiện kịp thời các loại đối tượng.
Ẩn náu từ các địa phương các địa bàn.
Trong dịp Tết Nguyên Đán thì cái thời gian nghỉ Tết là dài.
Người dân vui xuân đón Tết.
Cơ hội cho các đối tượng hình sự để lợi dụng hoạt động.
Đặc biệt là tội phạm trộm cắp.
Đề nghị người dân thì trước hết phải nâng cao tinh thần cảnh giác.
Trong công tác trông coi bảo quản tài sản. Thứ hai là.
Đối với những gia đình mà có đi thăm thân.
Đi chơi Tết mà dài ngày.
Thì phải có cái công tác bảo vệ khóa cửa đảm bảo thật tốt.
Không có người trông coi quản lý sẽ rất dễ cho các loại tội phạm.
Bên cạnh công tác tuyên truyền ngăn chặn và xử lý của cơ quan chức năng.
Thì mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Để phòng ngừa và bảo vệ tài sản cho chính gia đình mình trong tháng củ mật.
Nên lắp đặt hệ thống camera giám sát an ninh, phòng ngừa tội phạm.
Thưa quý vị, tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh online của ông Nguyễn Đình Khánh.
Có địa chỉ tại 2/6 Lê Văn Hưu, phường Tân Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Thanh Hóa.
Phối hợp với đội quản lý thị trường cơ động thuộc Cục Quản lý thị trường Thanh Hóa.
Đã phát hiện thu giữ hàng nghìn sản phẩm túi xách giả mạo thương hiệu nổi tiếng.
Tại chỗ, lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 1.000 túi và ví xách tay của phụ nữ.
Có dấu hiệu giả mạo các thương hiệu nổi tiếng.
Thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở kinh doanh không xuất trình được hóa đơn chứng tử.
Liên quan đến số lượng hàng hóa trên.
Bước đầu chủ hàng khai nhận số hàng hóa trên được mua tại huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Về Thanh Hóa để bán online trên mạng xã hội.
Những đơn hàng khách đặt thông qua livestream được cửa hàng đóng gói và gửi qua đường bưu điện.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản niêm phong và tạm giữ toàn bộ số hàng hóa nói trên.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp Tết Nguyên đán năm 2020, lực lượng cảnh sát giao thông các tỉnh thành trên toàn quốc.
Đều đã đồng loạt gia quân thực hiện nhiều chuyên đề xử lý các trường hợp vi phạm khi tham gia giao thông.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV tại thành phố Đà Nẵng.
Thuộc Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an đã bố trí lực lượng chốt chặn kiểm tra nồng độ cồn.
Xử lý các phương tiện vận tải hành khách, xe tải không đảm bảo về an toàn giao thông. Chung là bây giờ là luật pháp bây giờ là nghiêm minh.
Tập trung tuần tra kiểm soát mạnh các phương tiện giao thông đường bộ.
Trong đó tập trung chủ yếu các lỗi vi phạm như nồng độ cồn, ma túy, lỗi tốc độ.
Xe khách chở quá số lượng người quy định, để hàng hóa trong khoang chở khách. Chủ động xây dựng phương án.

Tránh được phần nào các mối đe dọa tới sức khỏe từ môi trường bị ô nhiễm hiện nay.
Trong đêm 23 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Văn hóa Thể thao thành phố.
Vừa chủ trì tổ chức lễ mừng công khen thưởng các đoàn thể thao đạt được thành tích.
Trong SEA Games lần thứ 30 vừa qua, cũng như trong giải vô địch bóng đá quốc gia năm 2000.
Tại buổi lễ, Ủy ban Nhân dân tp Hcm trao tặng bằng khen.
Cho câu lạc bộ bóng đá thành phố cùng 2 tỷ đồng tiền thưởng.
Đội tuyển bóng đá nữ với 6 thành tích vô địch SEA Games cũng nhận được 1 tỷ đồng.
Câu lạc bộ Futsal Thái Sơn Nam được tặng 500 triệu đồng.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân thành phố trao tặng 70 bằng khen.
Cho các vận động viên xuất sắc tại SEA Games lần thứ ba.
Mình chỉ góp được một phần ít cái công sức thôi, cho nên là cũng góp được một tấm huy chương đồng.
Nhất là huy chương đồng ở bộ môn Muay Thái.
Nó cũng là sự cố gắng của mỗi vận động viên.
Và cái điều đó nó cũng khích lệ cái tinh thần của mình cần cố gắng hơn.
Và sẽ mong rằng trong tương lai sẽ gặt hái được nhiều thành công tốt hơn.
Sự quan tâm của tất cả cả nước, từ lãnh đạo tới các doanh nghiệp.
Cũng như là về thành phố được sự quan tâm đón tiếp.
Và tổ chức cái lễ mừng công thế này là một cảm xúc rất là hạnh phúc.
Mình sẽ cố gắng hơn nữa làm sao đào tạo được các em từ trẻ bắt đầu nối tiếp cho các chị lớn tiếp theo nữa.

Để cho bóng đá nữ càng ngày phát triển hơn.
Để không phụ lòng là những người đang bắt đầu quan tâm đến nữ.
Đó là một điều rất là các em rất là đang là rất là phấn khởi, đang chờ cái điều đó.
Buổi gặp gỡ này mong muốn khích lệ các vận động viên tích cực tập luyện.
Chuẩn bị cho các kỳ thi đấu sắp tới.
Đồng thời với những cơ quan quản lý thể thao.
Đây cũng là dịp nhìn lại SEA Games lần thứ 30 vừa qua.
đã rút kinh nghiệm chơi việt nam chuẩn bị đăng cai đại hội lần thứ ba mươi một vào năm hai nghìn hai mươi một
xin được chuyển sang một thông tin khác
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Do Tết Nguyên đán đến sớm nên trong những ngày này tại các xưởng gia công tượng linh vật.
Tại huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh, không khí làm việc luôn bận rộn.
Hình tượng con giáp Canh Tý trong nhiều sắc thái đã dần hoàn thiện.
Chuẩn bị cho người dân thưởng lãm trên đường Hoa Xuân, phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Năm nay ý tưởng của đường hoa Nguyễn Huệ là thành phố xanh hiện đại.
Công nghệ hướng tới tương lai với ba điểm chính.
Đoạn một xuân của đất trời, xuân của tình người.
Đoạn 2 thành phố phát triển và niềm tin.
Đoạn 3 thành phố hiện đại tiến bước vươn xa.
Linh vật chính của đường hoa là chú chuột canh tí vui vẻ.
Hình vợ chồng chuột đại cảnh sẽ được bố trí ngay cổng ra vào đường hoa Nguyễn Huệ.
Hai bên là những chú chuột hamster nhảy múa vui tươi, khoác lên mình những tà áo mới.
Chất liệu của những chú chuột này làm từ mút xốp, phủ bì bằng da cây cừu tràm sinh động.
Ngoài ra còn có khu vực trưng bày hoa lan kết hợp với ánh sáng và kính thủy tinh.
Tạo nên sự quy mô mới lạ kích thích người xem.
Hiện tại 70% công việc các hạng mục đã được hoàn thành để khẩn trương đưa vào lắp đặt.
Phục vụ nhu cầu vui xuân thưởng lãm của người dân và du khách.